Tình trạng cháy vé rất thường xuyên diễn ra, do đó bạn cần chú ý đặt vé sớm để không bị bỏ lỡ những địa điểm du lịch Tết Nguyên đán hấp dẫn. Rất là trộn rộn Hành lý nên mang theo vừa đủ dùng và đặc biệt chú ý mang áo khoác vì đầu năm thời tiết thường có những thời điểm se lạnh dù bạn du lịch ở miền Nam. Đặc biệt chú ý là không bao giờ.
Mang tất cả thẻ tín dụng hoặc quá nhiều tiền mặt theo người và luôn đặt khách sạn, nhà nghỉ trước khi.
Đến nơi đảm bảo có chỗ nghỉ ngơi an toàn và giá cả hợp lý. Tôi cho rằng là tất cả những lưu ý này thì.
Sẽ được giải quyết tốt hơn khi mà chúng ta tham gia vào các tour, bởi vì là khi đó thì các công.
Ty du lịch họ sẽ lo hết cho chúng ta tất cả những cái điều đó, đúng không ạ? Nhưng mà hiện nay thì tôi.
Biết là các gia đình thì họ sẽ có một cái xu hướng đó là tự lên kế hoạch để chuẩn bị cho chuyến đi của mình.
Nhất là đối với những cái tour ngắn ngày hoặc là những địa điểm ở gần nhà. Vâng, đúng là như vậy. Và.
Vừa rồi là những lưu ý để chuẩn bị trước chuyến du lịch. Còn trong chuyến đi thì cần lưu ý.
Những gì thì chúng ta hãy cùng đến với những điểm ngay sau đây. Tết cũng là lúc tập trung rất.
Đông đúc du khách ở các địa điểm du lịch, cẩn thận kẻo bị trộm cắp, chú ý chỉ mang đủ số tiền mặt cần.
Dùng và đem theo thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân cần thiết là đủ, hạn chế mang theo đồ trang sức.
Quý giá hoặc hành lý quá cồng kềnh. Những ngày đầu năm, dịch vụ ăn uống cũng chưa được nhộn nhịp.
Ngày thường, hãy mang theo một số đồ ăn cần thiết để đảm bảo sức khỏe mọi thành viên trong chuyến.
Du lịch Tết tự túc. Trước khi ăn uống cần hỏi giá trước để tránh tình trạng bị chặt chém ngày đầu.
Xuân, mang theo một số loại thuốc cơ bản như thuốc giảm đau, đau đầu, đau bụng và băng gạc y tế phòng.
Một số trường hợp khẩn cấp trên đường đi. Vâng, nói đến du lịch ngày xuân thì tôi nghĩ là không thể không.
Đến phượt đúng không ạ? Một xu hướng mà các bạn trẻ hiện giờ rất thích. Và nếu như là các bạn trẻ muốn.
Đi phượt trong những ngày xuân này thì cần phải lưu ý gì chị Huyền Trang? Vâng, và với những bạn.
Có ý định đi phượt đầu xuân thì cần lưu ý những điểm ngay sau đây. Tìm hiểu về cung đường, cần tìm.
Hiểu thật kỹ về cung đường mình sắp đi. Việc làm này giúp bạn nắm lộ trình các đoạn đường xấu để.
Chuẩn bị cẩn thận hơn cho hành trình. Lịch trình đường đi an toàn là phải xác định thời gian xuất.
Phát chính xác, tìm hiểu những trạm dừng chân và phải luôn có phương án dự phòng cho những sự.
Cố ngoài ý muốn như hư xe, trời mưa. Chọn loại xe phù hợp, nên lựa chọn loại xe nhẹ, dễ đi và dễ sửa chữa.
Phù hợp với địa hình mà các bạn muốn đến, ví dụ như Honda Dream, Future, Wave, bởi các loại xe này dễ sửa.
Chữa, gầm cao, dễ buộc đồ và dễ kiểm soát tốc độ. Kiểm tra kỹ lốp xe để đảm bảo lốp còn độ bám tốt.
Lắp đủ hai gương xe, kiểm tra kỹ hệ thống còi, đèn pha, ắc quy, xi nhan, đèn chiếu hậu, buji, hành trang.
Không thể thiếu của các phượt thủ đó chính là bộ đồ nghề sửa xe đơn giản. Điều này giúp bạn không cần phải lo âu khi xe bị thủng lốp hay là xích bị hỏng.
Và theo tôi, một điểm quan trọng nữa là kỹ năng điều khiển xe trên đường của các phượt thủ. Ngoài việc
Tuân thủ chặt chẽ các quy định về an toàn giao thông thì kinh nghiệm đi đường cũng là yếu tố rất quan.
Trọng. Vâng, và hy vọng rằng những kiến thức mà chúng tôi vừa cung cấp đã mang đến cho quý vị những cái.
Lưu ý an toàn và bổ ích để.
Quý vị có những chuyến ăn du xuân rất là ý nghĩa trong những ngày đầu xuân năm mới này. Và trong ít phút còn lại của chương trình, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị một điểm đến rất là hấp dẫn trong những ngày đầu xuân năm mới.
Vâng, trong tiết trời xuân dễ chịu như thế này thì tôi nghĩ là được ghé thăm Đà Lạt của vùng Tây Bắc và được ngắm thung lũng hoa mận Nà Ca bao la thơ mộng thì sẽ thật là tuyệt vời đúng không ạ?
Thưa quý vị, nằm ở trên đường vào xã Tân Lập thì thung lũng mận Nà Ca chỉ nằm cách đồi chè trái tim khoảng 6,7 km và cách thị trấn Nông trường Mộc Châu khoảng 16 km. Hoa mận nở rộ đẹp nhất trong vòng 2 đến 3.
Tuần. Bởi vậy nếu như quý vị và các bạn có ý định ngắm hoa mận trắng thì hãy xách ba lô lên và đi ngay nhé.
bây giờ thì tôi đã trong trang phục của người mông và tôi sẽ có một hành trình khám phá thung lũng nà ca trên cao nguyên mộc châu

Thế còn nhà bạn này?
Ở đâu? Nhà con ở cạnh.

đây là bộ nhà ai quyền cảnh nơi của nhà ai

Thế tháng.
Tôi đang đến đây trên thung lũng.
Trên cao nguyên Mộc Châu.
Các bạn có thể nhìn thấy phía sau tôi là cả một cánh rừng bạt ngàn.
Cái rừng hoa mận và những cánh đồng hoa cải rất tuyệt vời.
Trong một buổi sáng mùa xuân với không khí.
Với khí hậu, với tiết trời không thể đẹp hơn.